Chiều nay Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
So với Bộ luật Lao động hiện hành, dự án Bộ luật sửa đổi có một số điểm mới đáng chú ý.
Như mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa, điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu.
Bên cạnh đó còn có một điểm đáng chú ý khác, đó là bổ sung một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7.
Nhận được nhiều ý kiến trong phiên thảo luận chiều nay.
Thảo luận về việc mở rộng khung thỏa thuận về làm thêm giờ tối đa.
Nhiều đại biểu cho rằng trong bối cảnh thu nhập thấp, khó khăn eo hẹp.
Một bộ phận người lao động hiện nay cần làm thêm để tăng thu nhập.
Chứ đại đa số không có nhu cầu làm thêm vì cần có thời gian để tái tạo sức lao động và quan tâm hơn tới gia đình.
Theo tôi, việc mở rộng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa.
Theo phương án của Chính phủ trình tại điều 108 dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Cần được đặt trong mối tương quan giữa thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
Phải hướng đến mục tiêu bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Nhu cầu làm thêm giờ của cả hai phía đều hướng đến mục đích kinh tế.
Nhưng với doanh nghiệp, máy móc khi sử dụng có thể khấu hao và thay thế được.
Còn sức khỏe của người lao động thì không gì có thể thay thế được.
Đồng thời, quy định của pháp luật cần hướng đến việc chấm dứt nhân công giá rẻ.
Lương không đủ sống ở các ngành thâm dụng lao động như hiện nay.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, một số đại biểu đề nghị.
Để bảo đảm quyền lợi của người lao động, đề nghị luật quy định tiền công làm thêm giờ phải tăng lũy tiến.
Việc quy định trả tiền lương làm thêm giờ cho người lao động.
Lũy tiến như Tổng Liên đoàn đã đề nghị như trên thì nhằm đảm bảo được quyền lợi cho người lao động.
Và khắc phục được tình trạng doanh nghiệp không tuyển dụng lao động phù hợp với quy mô và năng lực.
Để trốn tránh nghĩa vụ mà huy động làm thêm giờ.
Cũng tại phiên thảo luận, một vấn đề cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều là việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Một số đại biểu cho rằng việc thực hiện theo phương án nào cũng cần được xem xét thận trọng.
Chính phủ đề xuất chọn phương án 1, nhưng mà theo tôi thì phương án 1 mất quá nhiều thời gian.
Để chúng ta thực hiện xong cái lộ trình, đặc biệt là đối với lao động nữ.
Trong khoảng thời gian 15 năm thì có rất nhiều ngành nghề có sự biến đổi.
Sự phân bố, sắp xếp lao động vì thế mà cũng biến đổi theo.
Chưa tính đến cái tuổi thọ của luật này, liệu chúng ta có thể kéo dài được đến 15 năm hay không?
Do đó mà tôi đề xuất phương án từ năm 2021 mỗi năm thì sẽ tăng 3 năm mỗi năm.
Thì sẽ tăng 3 tháng đối với nam và tăng.
5 tháng đối với nữ. Như vậy thì lộ trình sẽ hoàn thành sau 8 năm và 12 năm.
Một số ý kiến cũng cho rằng nếu tăng tuổi nghỉ hưu thì cần xem xét lại mức đóng.
Hưởng bảo hiểm xã hội để người lao động không bị thiệt thòi.
Thực sự chúng tôi cho rằng đây không chỉ là trách nhiệm của ngành bảo hiểm.
Trách nhiệm của xã hội, của mọi người tham gia trong quỹ bảo hiểm này.
Nên chúng tôi đề nghị là cái tăng tuổi thời điểm này cần phân tích kỹ thêm.
Có những một số danh mục mà chia sẻ với người lao động và tâm tư nguyện vọng người lao động.
Nhưng mà đặt vấn đề về mặt liên thông giữa các luật.
Trong đó có luật bảo hiểm xã hội và cân đối này là một sự cần thiết trong thời điểm này.
Trong khi đó, một vấn đề cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Đó là có nên bổ sung một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Nhiều đại biểu đồng tình với việc này.
Tuy nhiên một số ý kiến lại cho rằng cần tính toán kỹ lưỡng.
Một số ý kiến đề nghị nên lấy ngày gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6 là ngày nghỉ lễ.